Tình hình tai nạn giao thông thường diễn biến phức tạp do tập quán sử dụng rượu bia của người dân tăng cao.
Do vậy, trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, nhằm đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hải Dương đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, thiết bị nghiệp vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, trong đó tập trung vào lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Từ ngày 20 tháng 1 đến hết ngày 24 tháng 1 năm 2023, tức từ ngày 29 tháng Chạp đến hết ngày mùng 3 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hải Dương đã xử phạt 96 trường hợp, phạt tiền 260 triệu đồng.
Tước 23 giấy phép lái xe, tạm giữ 43 phương tiện, trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 39 trường hợp.
Phạt tiền 198 triệu đồng, vi phạm về tốc độ 7 trường hợp.
Như bọn em lái xe thì cũng được các lực lượng công an của Hải Dương tuyên truyền về cái việc uống rượu bia khi lái xe nó tác hại như thế nào.
Và chúng ta lái xe thì chúng ta nên tuân thủ luật pháp như thế nào.
Theo mình thì là lái xe khi tham gia giao thông thì tốt nhất là không nên uống rượu bia.
Mà đã uống rượu bia thì không nên lái xe nữa, vì để đảm bảo an toàn cho bản thân và cũng như mọi người tham gia giao thông cùng mình.
Dịp Tết Quý Mão 2023.
Khi dịch Covid 19 được kiểm soát, việc tổ chức ăn uống sử dụng rượu bia.
Sau đó tham gia giao thông diễn ra phổ biến, tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Nhận định sớm tình hình trên, Công an tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm lỗi vi phạm về nồng độ cồn nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Xuất phát từ nguyên nhân người điều khiển phương tiện giao thông sử dụng rượu bia. Thực hiện kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông và kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh về thực hiện cao điểm.